Kính chào quý vị và các bạn.
Không khí lạnh chi phối các tỉnh miền Bắc nước ta không còn nhiều.
Nên tại các tỉnh phía Đông Bắc Bộ có lúc có mưa nhỏ, mưa phùn rải rác về đêm và sáng sớm.
Nhưng đến ban ngày thời tiết phổ biến vẫn là tạnh giáo và có nắng.
Nhiệt độ tiếp tục tăng cao hơn.
Cao nhất trong ngày mai là 28 ba mươi một độ, rồi tăng lên mức 30 ba mươi ba độ trong ngày 21.
Sau đó giảm nhẹ khoảng 2 độ.
Các tỉnh phía Tây Bắc Bộ trời hầu như là không có mưa trong vòng 3 ngày tới.
Đêm và sáng sớm trời nhiều mây và có sương mù.
Sau đó nắng lên khiến nhiệt độ sẽ tăng nhanh.
Cao nhất trong 3 ngày tới.
Phổ biến ở mức không quá là 32 độ.
Riêng tại khu Tây Bắc có nơi lên đến 34 độ.
Khu vực Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Về đêm và sáng cũng duy trì nhiều mây.
Có sương mù và sương mù nhẹ giải rác.
Trưa chiều giảm mây trời nắng.
Nhiệt độ trưa chiều sẽ tăng cao.
Ngày mai phổ biến là 29 ba mươi hai độ.
Có nơi cao hơn.
Sang ngày 21, nhiệt độ sẽ có xuống tăng lên từ 1 đến 2 độ trước khi giảm nhẹ trở lại.
Tại khu vực từ Đà Nẵng.
Trở xuống đến Bình Thuận.
Thời tiết trong 3 ngày tới vẫn ổn định.
Đêm không mưa, ngày trời nắng, gió đông cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ trưa chiều khá cao.
Giao động từ 30 đến 33 độ.
Có nơi cao hơn, cảm giác oi bức.
Tại khu vực Tây Nguyên.
Thời tiết chủ đạo từ nay đến ngày 22.
Vẫn là có mây, không mưa.
Ban ngày có nắng nhiều và nhiệt độ tăng cao.
Dự báo nhiệt độ cao nhất tại khu vực này.
Sẽ vào khoảng 31 ba mươi bốn độ.
Cục bộ có nơi sẽ có nắng nóng.
Trên 35 độ.
Còn khu vực Nam Bộ, thời tiết.
Phổ biến là không mưa, ngày nắng.
Riêng tại miền Đông sẽ có nắng nóng.
Có nơi nắng nóng gai gắt.
Nhiệt độ sẽ phổ biến 32 ba mươi năm độ.
Riêng tại miền Đông sẽ có nắng nóng.
Với nhiệt độ là 35 đến 37 độ.
Có nơi cao hơn.